Vâng ạ, không biết rằng là đêm hôm qua và rạng sáng nay thì anh Trung Kiên có theo dõi trận chung kết World Cup hay không ạ?
Dạ vâng, thưa chị Phương Thảo và thưa quý vị khán giả, thực sự buổi tối hôm qua là một buổi tối rất là nhiều cảm xúc.
Và ngày hôm nay khi mà trước khi đến trường quay tôi cũng đã không ngủ được.
Bởi vì là chúng ta đã được chứng kiến một huyền thoại của bóng đá đương đại xuất hiện.
Thưa quý vị là ngày hôm qua và rạng sáng ngày hôm nay, ngày 19 tháng 2 thì đội tuyển Argentina.
Đã đánh bại Pháp 42 trên chấm 11 m để lên ngôi vô địch World Cup 2022.
Cuộc thư hùng giữa Pháp và Argentina xứng đáng được xem là một trận chung kết World Cup kịch tính nhất trong lịch sử.
Và có thể nói là một trận đấu phi thường với những diễn biến nằm ngoài mọi dự đoán trước đó.
Và đây cũng là màn trình diễn đỉnh cao từ các số 10 của hai đội, đó là Lionel Messi và Kylian Mbappe.
Với chiến thắng này thì Argentina đã vươn tới danh hiệu vô địch thế giới sau 36 năm chờ đợi.
Ở hiệp 1, Argentina đã dẫn trước với tỷ số là 2-0.
Những tưởng với lợi thế này, đội bóng Nam Mỹ đã chạm tay vào chức vô địch.
Nhưng đến phút thứ 80, Pháp rút ngắn tỷ số còn 2-1 và gỡ hòa chỉ 2 phút sau đó.
Hai hiệp chính kết thúc với tỷ số là 2-2, buộc Argentina và Pháp phải bước vào thời gian thi đấu hiệp phụ.
Và đây tiếp tục là nơi để Lionel Messi và Mbappe để lại dấu ấn.
Nếu Messi có bàn thắng thứ hai trong trận chung kết khi đưa được bóng qua vạch.
Vôi ở phút thứ 109 thì chỉ 9 phút sau, Mbappe trả lời khi thành công trên chấm 11 mét.
Sự kịch tính được đẩy lên cao tột độ khi hai hiệp phụ kết thúc với tỷ số hòa.
3-3, buộc Argentina và Pháp phải bước vào loạt sút luân lưu.
Trong loạt đấu súng này thì Argentina đã chính thức trở thành nhà vô địch World Cup năm 2022.
Sau khi vượt qua Pháp với tỷ số luân lưu là.
Trước trận chung kết lễ bế mạc World Cup năm 2022 với chủ đề.
Một đêm để nhớ cũng đã diễn ra trên sân Lusail.
Dù chỉ kéo dài 15 phút nhưng đã mang đến cho khán giả những màn trình diễn ấn tượng và giàu cảm xúc.